Trong phiên làm việc sáng ngày 12 tháng 11, Quốc hội tiến hành thảo luận tại tổ về dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Nhiều vấn đề liên quan đến công tác quản lý thuế như xóa nợ thuế, thanh tra kiểm tra thuế được các đại biểu quan tâm.
Theo ý kiến một số đại biểu, hiện chúng ta có rất nhiều luật thuế và những luật có quy định liên quan đến thuế.
Do đó dự án luật này cần xem xét kỹ khi sửa đổi.
Khi mà chúng ta sửa cái luật quản lý thuế lần này á, thì tôi cũng đề nghị là ban soạn thảo đó có cái nghiên cứu làm sao khi điều chỉnh á.
Thì có luôn có cái điều khoản để mà nếu nó dính đến các cái luật kia thì chúng ta là lưu ý và chỉnh sửa.
Chứ còn sau này chúng ta sẽ lại ban hành một cái luật là chỉnh sửa nhiều luật nữa thì nó không có tương thích.
Với quy định về các trường hợp xóa nợ thuế.
Đối với trường hợp nợ thuế.
Không thu hồi khi đã quá 10 năm, đại biểu Nguyễn Quang Dũng, đoàn Quảng Nam không đồng tình.
Cái trường hợp bây giờ là 10 năm, quy định là đã quá 10 năm không thu hồi được thì xóa.
Thế thì người ta cứ để 10 năm, người ta cứ chây ì, người ta để 10 năm.
Mà trong khi đó thì quy định của Bộ luật Hình sự thì những cái trường hợp mà chây ỳ thuế.
Thì là phải xử lý về cái hình sự, về tội trốn thuế.
Thế thì tại sao chỗ này lại quy định cho họ là được chây ì 10 năm?
Thế là nó vừa không nghiêm túc mà vừa cái chỗ này.
Chỗ này nó lại làm cho không xử lý được hình sự về cái tội trốn thuế nữa.
Bởi vì họ bảo chưa, ông muốn xử tôi phải sau 10 năm.
Mà 10 năm mà xóa rồi xử cái gì nữa.
Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng, luật quản lý thuế sửa đổi là luật rất khó.
Cần có sự vào cuộc của các cơ quan.
Dù chính phủ tạo điều kiện cho doanh nghiệp thông thoáng về thủ tục.
Song rất cần siết chặt hoạt động kiểm tra thanh tra về tài chính, thuế.